Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về hoạt động của đoàn công tác Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn công tác, từ rạng sáng ngày 11 tháng 2 cho đến 14 giờ chiều ngày hôm qua 17 tháng 2 theo giờ địa phương.
Đoàn cứu hộ Việt Nam phối hợp cùng với các lực lượng chức năng đã cứu sống được một nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Tìm và đưa thi thể 14 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 17 tháng 2, hoạt động tìm kiếm thi thể người bị nạn vẫn được triển khai tích cực, 3 ca một ngày.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng và thực hiện xuyên đêm khi có dấu hiệu của sự sống.
Bảy ngày thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn cứu hộ Việt Nam đã di chuyển và thực địa ở ba địa điểm.
Chịu thiệt hại nặng nề nhất của thành phố Adiyaman.
Kinh nghiệm thực chiến và trang thiết bị máy móc đoàn mang theo đã phát huy hiệu quả rất tốt tại hiện trường.
Chúng tôi đã tổ chức phối hợp cứu được một người bị nạn là một thanh niên 17 tuổi.
Vẫn còn sống sót ra nơi an toàn, đồng thời đã đưa được 14 thi thể nạn nhân.
Trong các khu vực sập đổ của các nhà và công trình ra nơi an toàn và để bàn giao cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì chúng tôi, đoàn công tác cứu nạn hộ Bộ Công an đã trao gần 2 tấn thiết bị y tế của Bộ Công an.
Cho đơn vị điều phối quốc gia.
Về công tác cứu nạn hộ AFAD của Thổ Nhĩ Kỳ và cho Sở Y tế của thành phố Adiyaman.
Những thiết bị y tế này là những thiết bị rất cần thiết phục vụ cho bệnh viện lớn nhất của thành phố Adiyaman.
Khám chữa bệnh cho các bệnh nhân là những nạn nhân của cái vụ.
Đoàn công tác đang tổ chức đi thăm hỏi những người dân xung quanh cái khu vực đoàn đóng quân.

Của trận động đất đang.
Hiện nay đang mất nhà cửa.
Và cạnh cái khu vực mà đoàn công tác.
Đang thực hiện cái nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chúng tôi cũng đã.
Đi thăm hai gia đình.
Đồng bào người Việt Nam.
Sinh sống tại Thổ Nhĩ Kỳ là những.
Cũng là những cái người.
Chịu ảnh hưởng của cái trận động đất.
Xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi cũng đã được đón nhận.
Những tình cảm rất là nhiệt tình.
Cũng như là những tình cảm biết ơn.
Và những cái ôm rất là chặt.
Từ những người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Biết ơn đến đoàn công tác.
Cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến chia sẻ và hỗ trợ họ.
Trong lúc khó khăn này.
Yeser là một tình nguyện viên.
Người Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho đoàn cứu hộ Việt Nam.
Trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới.
Anh đã xin chữ ký.
Của tất cả anh em trong đoàn công tác.
Để thay lời cảm ơn.
Để lưu giữ hình ảnh về những chiến sĩ.
Công an Việt Nam đã vì.
Đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam.
Sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ dũng cảm, trách nhiệm.
Trong công tác tìm kiếm người bị nạn.
Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Đã đón nhận tình cảm chân quý.
Biết ơn của người dân địa phương.
Những lời cảm ơn dành đến những người.
Lính bản lĩnh, ý chí.
Và vô cùng nhân ái, ấm áp.
Những chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Những sứ giả nhân đạo.
Đang góp phần lan tỏa tinh thần.
Khẳng định nhất quán chủ trương.
Việt Nam là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Tham gia giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Sát hại chính mẹ ruột đang sống cùng nhà.
Nguyễn Hữu Quốc trú tại phường Lộc Hưng.
Thị xã Trảng Bàng vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Về hành vi giết người.
Do Quốc thường xuyên sử dụng ma túy.
Nên giữa Quốc và mẹ ruột xảy ra.
Tranh cãi, bị mẹ la mắng.
Quốc dùng thanh kim loại, lưỡi liềm và kéo.
Đánh, đâm liên tiếp cho đến khi.
Nạn nhân tử vong. Sau khi sát hại mẹ ruột.
Quốc tự gây thương tích cho mình.
Ở đầu và tay. Tại cơ quan điều tra.
Quốc đã thừa nhận hành vi sát hại mẹ ruột của mình.
Hiện công an Tây Ninh.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Hên.
Huỳnh Thuận An cùng chú.
Tại xã Phú Xuân, huyện Phú Tân.
Đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Quốc Bảo, chú tại xã.
Phú Thọ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin.
Từ cơ quan điều tra, khoảng.
20 h 30 phút ngày 1 tháng mười.
Năm 2022, Hên, An.
Và Bảo có hẹn gặp Lê Văn Thanh.
Tú tại một quán nhậu trên địa bàn xã.
Để Tú giao cho An biên bản.
Vi phạm hành chính do Tú điều khiển.
Xe mô tô của An vi phạm an toàn giao thông.
Khi đến nơi thì nhóm của Hên.
An và Bảo thấy Tú và Nguyễn Văn Nhi.
Cùng một số người đang ngồi nhậu.
Trung. Lúc này, Nhi nhớ lại.
Chuyện mâu thuẫn giữa Nhi và An.
Nên cả hai xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Hậu quả Nhi bị thương tích 34%.
ba mươi bốn hiện vụ án đang được
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, tổ công tác.
C4 của lực lượng 9.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Bắt quả tang và ngăn chặn một thanh niên.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thanh niên này tên Trần Đức Trung.
Tuổi, chú tỉnh Quảng Nam.
Vào thời điểm trên, tổ công tác đang làm.
Nhiệm vụ trên tuyến đường Bạch Đằng.
Thì phát hiện hai nam thanh niên phóng xe.
Với tốc độ cao từ đường mùng 2 tháng 9.
Về trung tâm thành.
Phố nên tiến hành ngăn chặn.
Kiểm tra hành chính. Lúc này Trung ngồi sau.
Đã nhảy xuống bỏ chạy nhưng ngay lập tức.
Bị bắt giữ trở lại. Phát hiện bên trong.
Có 15 viên thuốc lắc, 4 gói.
Ni lông màu trắng có chứa tinh thể rắn.
nghi là ma túy tổng hợp.
Trung thừa nhận số viên nén và tinh thể trên.
Chính là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và đá.
Số ma túy này do Trung và đối tượng.
Đi chung xe đã bỏ chạy.
Cùng một số người khác chung tiền lại.
Mua và mang vào một địa điểm.
Giải trí để cùng nhau sử dụng.
Hiện đối tượng và vật chứng đã được bàn giao.
Cho công an quận Sơn Trà tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Xe không khóa cổ.
Hay là để trong rừng, trong rẫy.
Nhưng không có người trông coi.
Đây là yếu tố mà các đối tượng phạm tội.
Đã lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa tiến hành bắt giữ một nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp xe máy.
Của những người đi làm rẫy.
Trong đó đã khởi tố hai đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 2.
Anh Bùi Ngọc Tùng trú tại thôn Suối Sâu.
Xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh.
Đi làm rẫy ở thôn Bến Khế, xã Khánh Bình.
Và để chiếc xe máy của mình ở gần đó.
Sau khoảng 15 phút.
Anh Tùng phát hiện chiếc xe của mình đã bị mất.
Nghi ngờ bị kẻ gian lấy trộm.
Anh Tùng gọi điện cho người nhà.
Mang giấy tờ lên công an xã Khánh Đông.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai.
Công tác xác minh truy tìm phát hiện chiếc xe bị mất.
Đang lưu thông trên đường khu vực xã Khánh Đông.
Làm việc với nhóm đối tượng điều khiển xe.
Các đối tượng đã khai nhận.
Vừa lấy trộm tại một khu dãy ở xã Khánh Bình.
Sau khi mà.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về cái nhóm đối tượng.
Có cái biểu hiện thực hiện.
Dấu hiệu của hành vi trộm cắp xe máy.
Thì công an xã Khánh Đông.
Cũng đã có mặt kịp thời.
Lúc đầu các đối tượng này.
Không có khai nhận về cái việc hành vi trộm cắp.
Bởi vì các đối tượng này.
Nói là xe của mình và xe hết xăng.
Và đang coi như là đẩy đi để đổ xăng.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là những cái kinh nghiệm thực tiễn.
Qua công tác đấu tranh.
Các đối tượng đã khai nhận.
Về cái thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với Trần Nhật Trường, 23 tuổi.
Nguyễn Vũ Hoàng Anh, 19 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý.
Qua đấu tranh bước đầu.
Các đối tượng còn khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy khác.
Ở các xã trong huyện Khánh Vĩnh.
Nạn nhân chủ yếu là những người đi làm nương rẫy.
Để xe máy ở ngoài đường cách xa nơi làm việc.
Và không có người trông coi.
Xe máy sau khi trộm cắp được.
Các đối tượng giao bán trên mạng.
Với giá khoảng 3,5 triệu đồng một chiếc.
Thì thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đó là đi vào cái khu vực đất rẫy của người dân.
Nhắm vào những địa bàn.
Ở xe khu.
không có người dân cư
Khu dân cư.
Không có người dân để sinh sống.
Khi phát hiện xe mô tô để ngoài đường.
Không có người trông coi.
Các đối tượng trên đã tiến hành trộm cắp xe mô tô.
Nhằm để khó cho chủ tài sản.
Khó bị phát hiện.
Thứ hai là sau khi trộm cắp tài sản là cũng dễ tẩu thoát.
Qua điều tra.
Tới nay công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Là tang vật của các vụ trộm để trả lại cho người bị mất.
Đặc thù ở huyện miền núi Khánh Vĩnh.
Khi người dân đi làm rẫy.
Đặc biệt là các khu dãy ở trên cao.
Thường để xe ở ven đường.
Hoặc giấu xe vào các bụi cây.
Đây là điều kiện dễ dàng để bọn tội phạm trộm cắp.
Có thể ra tay gây án.
Thời gian gần đây, công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã cử nhiều tổ công tác phối hợp với công an các xã.
Đẩy mạnh tuần tra.
Kết hợp với tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Phòng ngừa tội phạm.
Thưa quý vị, hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố vụ án vi phạm quy định đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến mua sắm kit test.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Gọi tắt là công ty Việt Á.
Ở các đơn vị thuộc Sở Y tế thật Cần Thơ.
Trong 2 năm 2020 và 2021.
Sở Y tế và các đơn vị liên quan.
Của thành phố Cần Thơ.
Đã thực hiện 576 gói thầu.
Mua sắm thiết bị vật tư.
Phục vụ phòng chống covid mười chín.
Với tổng trị giá hơn 276 tỷ đồng.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
Thanh tra thành phố Cần Thơ.
Có kết luận về việc mua sắm.
Và sử dụng các thiết bị, vật tư.
Phương tiện phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Cùng với các cơ quan.
Đồng thời kiến nghị chuyển hồ sơ.
Sang cơ quan điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Để điều tra dấu hiệu sai phạm.
Gói thầu có liên quan đến công ty Việt Á.
Trong đó, 5 gói thầu.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Cần Thơ.
Gọi tắt là CDC Cần Thơ.
Chỉ định thầu, mua sắm kit test.
Xét nghiệm của công ty Việt Á.
Có dấu hiệu cố ý lựa chọn.
Sản phẩm của công ty Việt Á.
Và chỉ định công ty hợp nhất thực hiện gói thầu.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ mua sắm.
Xây dựng giá không đảm bảo giá thị trường.
Dẫn đến tranh lệch giá.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa tiến hành khám xét.
Trung tâm đăng kiểm 3709D.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng.
Có địa chỉ tại khối 9.
Phường Quán Bảo, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm.
Trưởng dây chuyền kiểm định; Nguyễn Ngọc Thạch.
Và Cao Xuân Đạt là kiểm định viên.
Về hành vi đưa nhận hối lộ.
Thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng.
Có liên quan.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709.
ba nghìn bảy trăm linh chín d được cục đăng kiểm việt nam
Cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Kiểm định xe cơ giới.
Ngày 26 tháng 4 năm hai nghìn.
Bước đầu xác định từ khi hoạt động.
Đến khi bị bắt giữ.
Trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới.
Các đối tượng đã móc nối với Cỏ.
Và trực tiếp nhận tiền của.
Chủ xe để bỏ qua các lỗi.
Như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải.
Lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo.
Đèn xe không đúng quy định.
Tùy vào lỗi vi phạm.
Ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước.
Thì các đối tượng nhận tiền hối lộ.
Từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được.
Đạt tập hợp để cuối tuần.
Chia cho các thành viên có liên quan.
Lựa chọn ma túy để lập nghiệp.
Đây là con đường ngắn nhất.
Để hai bị cáo.
Trần Văn Nghi, trú tại phường Mỹ An.
quận Ngũ Hành Sơn và Nguyễn Ngọc Huy.
Trú tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Sớm rơi vào vòng lao lý.
Vào ngày hôm qua 17 tháng 2.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra.
Xét xử đối với Trần Văn Nghi.
Và Nguyễn Ngọc Huy cùng về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ đầu tháng 4.
Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Huy.
Móc nối với Nghi cùng hoạt động.
Mua bán ma túy thì mọi thủ đoạn.
Để đối phó với cơ quan công an.
Như thay đổi nơi ở, mở rộng phạm vi hoạt động.
Chiều ngày 18 tháng.
Tại ngã tư Lý Thánh Tông Ngô Quyền.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Huy.
Thu giữ 500 viên thuốc lắc, 50 gram ketamin.
Mở rộng điều tra bắt quả tang Nghi.
Thu giữ 300 viên thuốc lắc.
Tổng số lượng ma túy thu giữ được.
Là 800 viên thuốc lắc và 100 gram ketamin.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt Trần Văn Nghi mức án tù chung thân.
Nguyễn Ngọc Huy.
Năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi buôn bán hàng cấm.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Anh Tú, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, công an huyện Long Thành bắt quả tang Tú.
Đang tàng trữ 7 hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng là 7 kg.
Tại địa bàn xã Long An.
Qua đấu tranh, Tú khai nhận.
Đang mang số pháo trên đi bán thì bị bắt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Tú.
Tại ấp 3 xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm.
Hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng là 20 kg.

Và một gói ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng gần 175 gram.
Chỉ sau 20 giờ tiếp nhận tin báo.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Đã nhanh chóng bắt giữ Kha Văn Dân.
Đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tại một cửa hàng tạp hóa.
Trên địa bàn huyện Tương Dương.
Theo đó vào lúc 8 giờ 10 phút.
Ngày 15 tháng 2.
Dân giả vờ đến mua hàng.
Tại một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn huyện Tương Dương.
Lợi dụng sơ hở của chủ cửa hàng.
Dân đã cướp giật túi xách.
Bên trong có hơn 57 triệu đồng.
Và 4 chỉ vàng giá trị gần 24 triệu đồng.
Sau đó tẩu thoát.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 2.
Tại khu vực rừng núi xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Công an huyện Tương Dương đã bắt giữ Dân.
Và tiếp tục điều tra xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Một thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Sẽ thành lập 5 tổ công tác.
Trực tiếp kiểm tra việc xử lý.
Vi phạm giao thông.
Tại 30 tỉnh thành phố trên cả nước.
Các tổ gồm.
Tổ 1, Hà Nội, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Vĩnh Phúc, Phú Thọ.
Tổ 2, Hà Nam, Ninh Bình, Thanh Hóa, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh.
Tổ 3, Đà Nẵng, Quảng Nam, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Con Tum.
Tổ 4, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai, Bình Thuận.
Tổ 5, An Giang, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Hậu Giang, Sóc Trăng, Cần Thơ.
Các vi phạm được quyết liệt xử lý.
Là vi phạm về nồng độ cồn.
Xe quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng.
Xe quá niên hạn, hết hạn đăng kiểm.
Ô tô khách chở quá số người quy định.
Và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe.
Bên cạnh việc giám sát quá trình xử lý vi phạm.
Tổ này cũng sẽ kiểm tra về công tác bố trí lực lượng.
Trên các tuyến địa bàn và nghiệp vụ.
Khi tuần tra kiểm soát.
Biên bản xử lý vi phạm được lập và thông báo.
Bàn giao cho cảnh sát giao thông địa phương xử lý.
Theo quy định.